Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Và bây giờ sẽ là thời lượng dành cho bản tin 113 online. Đồng hành cùng với bản tin sẽ là biên tập viên Nam Hà. Cảm ơn Đinh Hạnh, cảm ơn Thế Cương. Kính chào quý vị khán giả. Quá trình điều tra vụ án tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã khởi tố bốn bị can
Khác, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố 4 bị can. Ngày 12 tháng 4 năm 2023 và ngày 17 tháng 4 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với.
Đặng Quang Việt, nguyên Phó trưởng Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Nguyễn Thành Nhân, Phó trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Hai bị can trên cùng bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Quảng Thành Thao và Nguyễn Đức Thành cũng bị khởi tố và bắt tạm giam cùng về tội.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3.
Trong vụ án trên, bị cáo Phạm Hồng Hà, cựu Chủ tịch UBND thành phố Hạ Long, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long.
Bị truy tố về hai tội danh tham ô tài sản và nhận hối lộ.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, từ năm 2017 đến năm 2021.
Công ty cổ phần quản lý đường sông số 3 có địa chỉ tại khu 2 phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Đã ký kết thực hiện các hợp đồng quản lý bảo trì, xây lắp biển báo hiệu điều tiết đảm bảo giao thông.
Đối với Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long và một số chủ đầu tư khác.
Quá trình triển khai, các bị can là lãnh đạo công ty thông đồng với một số cá nhân trong và ngoài công ty.
Để bớt khối lượng công việc so với hợp đồng, lập khống sổ sách nghiệm thu nhằm chiếm đoạt tiền của một số chủ đầu tư.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ đối với các hợp đồng ký kết với Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Đồng thời tham ô tài sản của công ty cổ phần quản lý đường sông số 3.
Trong đó, ông Phạm Hồng Hà bị truy tố về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ.
Bảy bị can khác bị truy tố các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nhận hối lộ, đưa hối lộ, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội ngày hôm qua đã mở lại phiên tòa xét xử vụ chuyển nhượng đất vàng tại phố Bà Triệu, Hà Nội.
Đây là vụ án đã thu hút được sự quan tâm chú ý đặc biệt của dư luận xã hội do bị cáo trong vụ án không thừa nhận hành vi vi phạm.
Các cơ quan tố tụng thành phố Hà Nội cũng đã rất nhiều lần trả hồ sơ, đổi tội danh, hoãn phiên tòa để làm rõ các tình tiết nội dung trong vụ án này.
Trong vụ án này, bị cáo Lương Thế Hiển, nguyên Phó Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội và vợ là Nguyễn Thị Liên bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Hiển nhận giúp anh Nguyễn Thanh Thủy làm thủ tục mua nhà ở thuộc sở hữu nhà nước với giá thấp, chuyển đổi đất sử dụng chung và góp các giấy chứng nhận quyền sử dụng nhà đất tại số 296, 298 và 300 phố Bà Triệu, phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Để làm được việc này, anh Thủy phải làm hợp đồng hợp tác kinh doanh với Nguyễn Thị Liên, viết các giấy nhận tiền góp vốn và chuyển nhượng lại phần vốn đã góp, ký các hợp đồng công chứng chuyển nhượng nhà đất tại phố Bà Triệu.
Tuy nhiên, sau khi làm xong thủ tục mua nhà ở cũ thuộc sở hữu nhà nước, Hiển không trả lại nhà đất số 296, 298 và 300 phố Bà Triệu cho anh Nguyễn Thanh Thủy mà chiếm đoạt bán toàn bộ nhà đất này cho anh Lê Hải An được số tiền gần 320 tỷ đồng để sử dụng cá nhân.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Công an thành phố Hải Phòng vừa khởi tố vụ án bắt tạm giam Nguyễn Hữu Sơn, trú tại phố Tô Hiệu, phường Trại Cau, quận Lê Chân để làm rõ về hành vi giết người.
Vào khoảng 2 giờ chiều ngày 31 tháng 3, Sơn bật nhạc hát karaoke ồn ào và có lời lẽ thô tục với hàng xóm.
Anh Nguyễn Anh Tuấn và Nguyễn Đức Tiến sang nhắc nhở, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trong lúc xô xát, Sơn dùng giáo nhọn đâm anh Tiến gục tại chỗ. Ngay sau đó nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một con dao dạng dao gọt hoa quả và một đoạn kim loại mũi nhọn dạng đầu giáo.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 4, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử Võ Văn Cương, trú tại thành phố Quy Nhơn cùng 42 đồng phạm về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2020 đến ngày 5 tháng 7 năm 2021, Cương và đồng phạm nhận tài khoản siêu tổng đại lý.
Rồi chia thành nhiều tài khoản đại lý giao cho các đối tượng sử dụng đường link bóng tám.
Com để tổ chức cá độ bóng đá qua mạng. Mỗi trận cá độ bóng đá có số tiền trên 20 triệu đồng.
Chỉ riêng Cương đã tổ chức cá độ với tổng số tiền 121,3 tỷ đồng.
Hai đối tượng còn lại tổ chức cá độ với số tiền từ hơn 500 triệu đến 67,6 tỷ.
Đối tượng đã sử dụng mạng internet trực tiếp tham gia cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền.
Trong đó riêng bị cáo Nguyễn Ngọc Lân cá độ tổng số tiền gần 15 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt 43 bị cáo, tổng cộng hơn 130 năm tù.
Không có tiền tiêu xài, bốn thanh thiếu niên có độ tuổi từ 14 đến 17 cùng trú tại tỉnh Kiên Giang.
Đã rủ nhau mang dao khống chế người đi đường để cướp tài sản.
Nhưng khi các đối tượng vừa ra tay với một nạn nhân cướp được chiếc xe máy thì đã bị công an bắt giữ.
Theo khai nhận ban đầu, do không có tiền tiêu xài và phương tiện đi lại.
Nên tối ngày 17 tháng 4, Nguyễn Văn Châu đã rủ ba người bạn đi lấy trộm xe máy.
Trước khi đi, cả bọn chuẩn bị hai cây dao tự chế để chống trả nếu bị người dân phát hiện truy đuổi.
Khi đến tổ 11 ấp kênh 5B xã Tân An, Tân Hiệp, cả bọn áp sát dùng dao không chế nạn nhân.
Cướp xe máy và 100.000 đồng rồi tẩu thoát.
Đến sáng ngày hôm sau, các đối tượng bị lực lượng công an huyện Tân Hiệp bắt giữ cùng với tăng vật.
Gần 12 triệu điếu thuốc lá nghi là giả là tang vật vừa được Cục Hải quan Tp Hcm phát hiện.
Trong một container chứa hàng quá cảnh.
Đội kiểm soát chống buôn lậu hàng giả và bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn.
Khu vực 1, Cục Hải quan tp Hcm kiểm tra thực tế lô hàng thuốc lá đóng trong container.
Phát hiện có 1.173 thùng thuốc lá gồm 11.730.000 điếu thuốc lá các loại.
Hiệu Marlboro, Marlboro Gold, SE và Seven nghi vấn vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Hiện lực lượng chức năng đã lấy mẫu hàng hóa để giám định sở hữu công nghiệp.
Tại Viện Khoa học Sở hữu Công nghiệp và có công văn thông báo gửi các chủ thể.
Quyền các nhãn hiệu Marlboro, Seven và SE.
Sau hơn một tháng ra quân, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức kiểm tra hơn 500 cơ sở kinh doanh.
Phát hiện 15 cơ sở và 26 cá nhân vi phạm liên quan đến kinh doanh trái phép shisha, bóng cười và ma túy.
Trong đó lực lượng chức năng đã khởi tố hình sự 5 đối tượng.
Hiệu quả hơn, tình trạng sử dụng shisha, bóng cười không còn tràn lan công khai như trước.
Và ý thức của các chủ cơ sở cũng đã được nâng lên rõ rệt.
Cất giấu trong nhà kho, phòng trọ, khách sạn hay quán nhậu, thậm chí là đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Các trường hợp này đều bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Từ ngày 3 đến ngày 31 tháng 3, công an các địa phương đã tịch thu 217 bình khí cười.
Bộ sử dụng shisha, 679 cây thuốc lá điện tử và nhiều hương liệu dụng cụ khác.
Sau đợt ra quân kiểm soát và yêu cầu 1.149 cơ sở kinh doanh ký cam kết chấp hành quy định pháp luật.
Liên quan đến shisha bóng cười, ý thức của chủ cơ sở đã có sự chuyển biến.
Bên quán em thử cũng nắm được cái nội quy bên thành phố rồi.
Nên giờ quán là sẽ không sử dụng bán bóng cười hay là shisha gì nữa.
Tất cả cơ sở kinh doanh thì chúng tôi đã cho cam kết về cái việc mà không kinh doanh về bóng cười.
Cũng như là shisha.
Đối với những trường hợp vi phạm thì căn cứ theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi sẽ tịch thu, xác minh nguồn gốc cũng như là xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Đối với 15 cơ sở vi phạm, Công an thành phố đã đề xuất Ủy ban nhân dân các cấp ra quyết định.
Tước giấy phép kinh doanh, chứng chỉ hành nghề, giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Thực tế, nguồn thu lợi nhuận từ hành vi mua bán shisha, bóng cười khá lớn.
Đây là lý do khiến các cơ sở bất chấp lợi dụng kẽ hở của pháp luật.
Để kinh doanh và tái kinh doanh sau khi đã xử lý.
Lợi nhuận tạo ra từ cái việc kinh doanh shisha bóng cười thì rất lớn.
Và hành vi chế tài xử lý đối với việc kinh doanh này thì chỉ là xử lý vi phạm hành chính.
Nên nhiều cá nhân cũng như các cơ sở kinh doanh lợi dụng hoạt động.
Và thường tái hoạt động kinh doanh shisha bóng cười, dẫn đến để lại hậu quả cho xã hội.
Việc sử dụng bóng cười sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tính mạng.
Đặc biệt là giới trẻ thích khám phá cảm giác lạ.
Mới đây, một nữ sinh 15 tuổi trú tại tỉnh Quảng Ninh.
Đã phải nhập viện trong tình trạng ngộ độc khí N2O.
Tổn thương thần kinh tủy sống cổ do mỗi ngày hít đến 10 quả bóng cười.
Hậu quả thì đã rõ, tuy nhiên tình trạng học sinh sinh viên sử dụng bóng cười si sa.
Vẫn đang rất phổ biến, cần sự chung tay giáo dục từ phía gia đình, nhà trường.
Đối tượng mà sử dụng shisha bóng cười hiện nay là đa phần là giới trẻ.
Độ tuổi dưới 18 và là nhiều, 18 là nhiều cho nên là.
Hiện nay là các em đang là học sinh sinh viên.
Và cho nên đòi hỏi là công tác quản lý của chúng ta hiện nay.
Là phải có sự kết hợp từ nhà trường, tuyên truyền từ nhà trường.
Và để mà vấn đề mà tuyên truyền để các em có nhận thức hiểu biết đúng.
Và sau đó thì chúng ta có cái biện pháp quản lý.
Đà Nẵng sẽ tiếp tục công tác rà soát, kiểm tra các tụ điểm vui chơi giải trí.
Kiên quyết xử lý cơ sở và cá nhân liên quan đến shisha, bóng cười.
đồng thời tiến hành các bài hát các bài hát các bài hát

Bị phát hiện đang sử dụng shisha, bóng cười.
Góp phần tầm soát, không bỏ lọt các đối tượng nghi vấn.